Còn tại Lâm Đồng, trên những cánh đồng, những luống rau nhem nhuốc vừa nhú lên sau lũ.
Cùng với những trận mưa kéo dài liên tục, sau đó thủy điện Đa Nhim xả lũ với lưu lượng khá lớn.
Khiến nước sông dâng cao đã khiến hàng trăm hecta rau màu chìm trong nước.
Đây là vườn bắp cải hơn 5.000 m hai trồng trong nhà lưới của gia đình ông Quân.
Ở xã Ca Đô, huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng đã bị lũ nhấn chìm sâu hơn 2 mét.
Giờ muốn trồng lại vụ mới, gia đình ông phải nhổ bỏ số cải bắp này và tiến hành vệ sinh vườn tược. Cái chính cái này nó là 3.000 mét vuông. Thì cái thiệt hại coi như là mất mát hư hỏng về cái hệ thống nhà lưới với lại hệ thống tưới thì nó chỉ.
Theo chính quyền huyện Đơn Dương, trận lũ này kéo dài khá lâu.
Rau màu bị ngập đến ba.
Ngày nên gây ra thiệt hại lớn tại các xã Lạc Lâm, Lạc Xuân, Ca Đô.
Được biết, vùng rau Đơn Dương sản xuất khoảng 1 triệu tấn rau mỗi năm.
Theo thống kê, trận lũ vừa qua khiến hơn 2.000 hectare rau màu tại địa phương bị ngập.
Trong đó hư hại hoàn toàn 739 hectare, thiệt hại hơn 36 tỷ đồng.
Các thiệt hại của hệ thống công trình công cộng, đặc biệt là hệ thống giao thông.
Trên cơ sở đó sẽ có những đề xuất và giải quyết những trước mắt cũng như là tính toán những phương án lâu dài.
Hiện công tác khắc phục hậu quả đang được các địa phương của tỉnh Lâm Đồng triển khai tích cực.
Đồng thời tiến hành kiểm tra thống kê thiệt hại để có phương án xử lý hỗ trợ phù hợp.